Nhân kỷ niệm 74 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại huyện Đạ Tẻ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức liên hoan nghệ thuật quần chúng.
Người là niềm tin tất thắng. Tham dự liên hoan có hơn 300 diễn viên đến từ 12 huyện, thành phố trong tỉnh.
Hai đơn vị đã đem đến liên hoan 51 tiết mục văn nghệ đặc sắc, ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Truyền thống anh hùng của dân tộc ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Mỗi lời ca tiếng hát là lòng tri ân, thể hiện lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Đây cũng là dịp để cán bộ, nhân dân và các diễn viên quần chúng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Thể hiện tình cảm đối với Bác Hồ, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc, qua đó đẩy mạnh việc học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thúc đẩy phong trào thi đua yêu nước, xây dựng Lâm Đồng ngày càng phát triển.